Ở khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Bắc Giang và Lạng Sơn. Sang ngày mai, đới gió đông nam ẩm này sẽ làm hạn chế sự mở rộng của vùng thấp nóng, vì thế Bắc Bộ trời vẫn có nắng nhưng mức nhiệt sẽ không quá cao. Ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, khu vực Hà Giang, Cao Bằng và Bắc Kạn, nhiệt độ giảm còn từ 34 đến 35 độ. Khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, nhiệt độ giảm còn 33 đến 34 độ và nắng nóng chỉ còn xảy ra ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Với mức nhiệt cao từ 36 đến 38 độ, trời vẫn còn nóng gắt và dự báo tình trạng nắng nóng ở Bắc Bộ tiếp tục giảm thêm trong ngày 30 tháng 6.
Và sẽ chấm dứt hoàn toàn vào những ngày đầu tháng 7.
Còn với miền Trung, thời tiết trong ngày mai vẫn chưa có biến động nhiều.
Trời tiếp tục có nắng từ sớm và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp miền Trung vẫn cao trên 35 độ.
Trong đó các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế là những tỉnh chịu ảnh hưởng của gió phơn mạnh.
Nên ngày mai tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao 38 39 độ.
Riêng các khu vực như Tương Dương, Hương Khê hay Đông Hà còn có nhiệt độ cao trên 40 độ.
Còn ở các tỉnh thành Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ giao động trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Và 35 36 độ vẫn là mức nhiệt ở các tỉnh.
Phú Yên trở vào cho đến Bình Thuận.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, vì thế ở cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về chiều tối vẫn còn có mưa rông và trong những cơn mưa rông thì nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật là rất cao.
Nhất là các huyện ven biển của Cà Mau, Kiên Giang, nơi gió Tây Nam có sự dịch chuyển từ biển vào đất liền.
Còn về nhiệt độ, dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ có sự khác biệt.
Giữa miền Tây và miền Đông. Miền Tây là từ 30 đến 32 độ, còn khu vực miền Đông nhiệt độ từ 32 đến 34 độ.
Thời tiết biển dự báo trong đêm nay và ngày mai, hầu khắp các vùng biển phía nam của vĩ tuyến 15.
Bao gồm khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và dông rải rác, khiến tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió cũng mang hướng Tây Nam nhưng không mạnh.
Cấp 4, cấp 5, trời không có mưa rông nên tầm nhìn xa thông thoáng.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.